hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trên giường, trên vùng đầu, cổ, gáy của cụ Là và Thoa có nhiều vết thương. Trước đó vào lúc 12 giờ 15 phút ngày 23 tháng 2, Công an huyện Phú Xuyên nhận được tin báo.
Tại đội 13 thôn Bái Xuyên xảy ra một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nạn nhân là cụ Là và con gái là Thoa, bỏ mạng ở trong nhà.
Tiếp nhận thông tin, Thượng tá Lê Tiến Bắc, trưởng công an huyện Phú Xuyên đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự xuống địa bàn.
Tiếp nhận vụ việc.
Phối hợp với các đơn vị liên quan bảo vệ hiện trường, lấy lời khai những người biết việc, người liên quan.
Kết quả khám nghiệm ban đầu xác định.
Nguyên nhân dẫn đến cái chết cho cụ Là và bà Thoa là bị chấn thương sọ não.
Căn cứ vào các tài liệu thu thập được, ngày 24 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Phú Xuyên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự giết người.
Qua kết quả khám nghiệm hiện trường, sử dụng các biện pháp nghiệp vụ điều tra.
Công an huyện Phú Xuyên cùng các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hà Nội nhận định.
Đối tượng là người quen, thân thích với nạn nhân.
Một cán bộ công an huyện Phú Xuyên cho biết, mở rộng diện rà soát.
Căn cứ tài liệu điều tra ban đầu và những lời khai của những người liên quan, người biết việc.
Lực lượng điều tra nhận định đối tượng nghi vấn là Phạm Văn Đức.
Sau khi vụ án xảy ra, Đức không có mặt tại địa phương, đi đâu làm gì không ai rõ.
Dưới sự chỉ đạo của giám đốc công an thành phố và lãnh đạo công an huyện.
Từ những nhận định và công tác điều tra, tổ công tác gồm 12 cán bộ chiến sĩ của công an huyện Phú Xuyên.
Đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hà Nội.
Triển khai các tổ công tác theo các mũi trinh sát khác nhau.
Đã có thông tin Đức đang lẩn trốn tại Quảng Ninh.
Tiến hành khoanh vùng đến 21 h 11 phút ngày 25 tháng 2.
Tổ trinh sát cùng công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ Đức.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại một xưởng sơn bả của Đào Văn Hưởng.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại Lưu Quang, Gia Khánh, Bình Xuyên, Vĩnh Phúc.
Chỗ ở tại tổ 1 khu 2 Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Rạng sáng ngày 26 tháng 2, đối tượng đã được dẫn giải an toàn về trụ sở.
Tại cơ quan công an, Đức bước đầu khai nguyên nhân sự việc bắt nguồn từ việc thiếu tiền trả nợ.
Trước đó, Đức đã vay 500 triệu đồng của Quỹ tín dụng nhân dân xã Minh Tân để làm ăn.
Nhưng thua lỗ.
Đến ngày đáo hạn, Đức không có khả năng chi trả.
Trong lúc túng quẫn, Đức đã nhiều lần đến gặp bà nội.
Yêu cầu cụ L bán đất để trả nợ cho anh ta, nhưng không được đồng ý.
Vào buổi tối trước thời điểm vụ án xảy ra.
Đức tiếp tục gặp bà nội yêu cầu bán đất.
Trong quá trình nói chuyện, giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Đối tượng đã dùng hung khí gây ra cái chết thương tâm cho bà nội và cô ruột.
Sau khi gây án, Đức đã liên hệ với một nhóm thợ sơn, bả rồi bỏ trốn xuống Quảng Ninh.
Có mặt tại trụ sở công an huyện Phú Xuyên, Đức ân hận về hành vi phạm tội đã gây ra.
Theo lời khai của Đức thì trong những ngày trốn chạy, Đức đã nhiều đêm không ngủ.
Ân hận về hành vi phạm tội đã gây ra.
Được biết, Đức sinh ra trong một gia đình khá đặc biệt.
Ông bà nội của Đức sinh được bốn người con thì chỉ có bố Đức là con trai duy nhất.
Sau khi lập gia đình, bố Đức cũng chỉ sinh được anh ta là con trai độc đinh.
Rồi cũng sớm qua đời.
Đến đời của Đức, anh ta cũng chỉ sinh hạ được một cậu con trai.
Chỉ vì muốn có tiền trả nợ, anh ta đã gây ra tội ác.
Đền tội bằng mạng sống.
Ngày 31 tháng 1 năm 2024, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã đưa bị cáo Phạm Văn Đức sinh năm 1985.
Trú tại huyện Phú Xuyên, Hà Nội ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt tử hình về tội giết người.
Nạn nhân vụ án là bà nội và cô ruột của bị cáo.
Theo cáo trạng truy tố cũng như thẩm vấn tại tòa.
Trước khi án mạng xảy ra, Đức sống chung nhà với nạn nhân gồm.
Cụ Đỗ Thị Là sinh năm 1933 và bà Phạm Thị Thoa sinh năm 1965.
Ở xã Minh Tân, huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Do Phạm Văn Đức không chịu làm ăn lại ham mê cờ bạc và nhậu nhẹt.
Nên vay tiền của nhiều người để ăn chơi.
Đức nhiều lần ngỏ lời xin cụ là bán đất để trả nợ.
Song bà cụ và bà Thoa một mực từ chối.
Từ đó bị cáo và hai người còn lại nảy sinh mâu thuẫn.
Đầu năm 2022, Đức nhờ người quen giúp anh ta vay 500 triệu đồng của quỹ tín dụng nhân dân địa phương.
Cuối tháng 2 năm 2023, Đức tiếp tục vay 300 triệu đồng của một người dân.
Rồi dùng số tiền này đánh bạc trực tuyến và thua hết.
Trong cơn quận bách, Đức nói với bà nội để xin bán đất.
Khoảng 5 giờ 30 ngày 23 tháng 2 năm 2023.
Anh ta nói với bà cụ.
Bà ơi, cho con xin bán đất trước.
Bà chia cho con nhé.
Nghe chuyện bà Thoa buông lời.
Suốt ngày mày chơi bời cờ bạc rượu chè.
Không có thì quay về đòi bán đất.
Nghe thấy người cô nói vậy.
Đức không nói gì mà đi ra ngoài.
Ngay lúc này, cụ là ngồi dậy và tiếp lời.
Mày có giết chết tao thì mày mới bán được đất.
Do bực tức với bà nội và cô ruột.
Đức liền cầm một thanh tuyếp sắt.
Đi đến chỗ giường bà nội và cô đang ngồi.

Cáo dùng tuyếp sắt.
Tác động trúng phần đỉnh đầu của bà Thoa.
Làm nạn nhân ngã ngửa ra giường.
Cụ là ngồi trên giường thấy vậy kêu lên.
Ôi giời ơi!
Thì Đức trèo lên giường.
Dùng tuyếp sắt vụt hai ba phát vào phần đỉnh đầu của cụ.
Làm bà nội ngã xuống giường bất tỉnh.
Trong khi bà Thoa ngồi dậy bò về phía đầu giường.
Thì bị Đức tiếp tục tác động nhiều nhát.
Vào vùng đỉnh đầu của cô.
Khiến nạn nhân chỉ kịp kêu lên.
Ối giời ơi!
Rồi nằm xuống giường.
lúc này đức nhảy xuống giường
Nhảy xuống khỏi giường.
Tiếp tục dùng tuyếp sắt.
Tác động nhiều nhát vào phần gáy của bà Thoa.
Cho đến khi nạn nhân bất tỉnh.
Sau khi gây ra thương tích.
Làm cụ là và bà Thoa mất mạng.
Do chấn thương sọ não nặng.
Đức đã kéo chăn phủ lên người hai nạn nhân.
Ngay sau đó bị cáo.
Viết giấy chuyển nhượng đất với nội dung.
Đức hoàn toàn tự nguyện.
Giao cho mẹ sử dụng và mua bán phần đất mà gia đình đang sử dụng.
Tất cả những giấy tờ mua bán.
Không cần phải có chữ ký của tôi.
Với cả phần đất tôi đang đứng tên.
Mong các cấp ban ngành giúp đỡ và giải quyết cho gia đình tôi.
Viết xong Đức ký và ghi họ tên.
Rồi gấp sổ lại.
Để trên bàn gần tủ quần áo.
Rồi phóng xe máy bỏ trốn đến thành phố Hạ Long.
đến ngày hai mươi sáu tháng hai năm hai nghìn hai mươi
Phạm Văn Đức bị công an huyện Phú Xuyên bắt giữ.
Để điều tra về hành vi giết người.
Sau khi xem xét toàn diện nội dung vụ án.
Hội đồng xét xử sơ thẩm kết luận.
Hành vi của bị cáo.
Ở mức độ đặc biệt nghiêm trọng.
Bị cáo có 4 tình tiết tăng nặng kịch khung.
Gồm giết nhiều người.
Giết ông bà cha mẹ trực tiếp nuôi dưỡng.
Có tính chất côn đồ.
Và nạn nhân trên 70 tuổi.
Quá trình điều tra cũng như tại tòa.
Bị cáo Đức thể hiện thái độ hối hận.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử cho rằng.
Hành vi của bị cáo mất nhân tính.
Không thể cải tạo giáo dục.
Nên tuyên phạt bị cáo mức án cao nhất.
Là mức án tử hình về tội giết người.
Theo cơ quan công an.
Để ngăn chặn những vụ án mạng thương tâm như trên.
Các cơ quan chức năng.
Cần tăng cường thực hiện công tác nghiệp vụ.
Nắm tình hình địa bàn đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Chủ động phát hiện sớm mâu thuẫn.
Trong nhân dân kịp thời tham mưu.
Giải quyết ngay không để kéo dài.
Thực tiễn công tác đấu tranh phòng chống tội phạm nói chung.
Tội phạm giết người nói riêng cho thấy.
Để ngăn chặn kéo giảm loại tội phạm này.
Thì vai trò của các lực lượng chức năng.
Tại các xã phường.
Như lực lượng công an xã, dân quân tự vệ.
Bảo vệ dân phố, các đoàn thể xã hội.
Các tổ hòa giải cộng đồng.
Là hết sức quan trọng.
Cần chủ động tuyên truyền giải thích.
Và sớm phát hiện những mâu thuẫn, tranh chấp.
Những vấn đề phức tạp nảy sinh trong nhân dân.
Để có biện pháp tháo gỡ, xử lý ngay từ đầu.
Hạn chế những vụ việc đáng tiếc có thể xảy ra.
Hơn ai hết.
Mỗi người, mỗi nhà, mỗi cơ quan đơn vị.
Phải là những hạt nhân.
Trong công tác phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn với các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm giết người.
Thưa quý vị và các bạn.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.